Cục Cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế tham nhũng buôn lậu Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Hồ Đình Thái Hòa.
Giám đốc Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn, trú tại tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi giả mạo trong công tác.
Đây là diễn biến trong quá trình điều tra những sai phạm xảy ra tại tỉnh Đồng Nai, Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn và một số đơn vị địa phương liên quan.
Trước đó vào ngày 22 tháng 4, lực lượng một số cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành khám xét trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T có địa chỉ tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khám xét nhà riêng và một số địa điểm đặt tại văn phòng của trung tâm này tại thành phố Biên Hòa, thu giữ nhiều tài liệu phục vụ cho công tác điều tra.